Tiền trong tài khoản ngân hàng của các cá nhân, ca sĩ, diễn viên mà bà có được từ những giấc mơ, nhằm mục đích miệt thị, nhục mạ và dẫn dắt dư luận theo sự vu khống của mình. Vào các ngày 8 tháng 8, 14 tháng 8, 24 tháng 8, 26 tháng 8 và 28 tháng 8 năm 2021, bà Hằng đã phát sóng trực tiếp nêu đích danh tên ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng. Theo ông Hưng, bà Hằng đã chửi bới xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm của ông.
Bằng những lời lẽ thô tục, bạo lực và lăng mạ thậm tệ.
Đặc biệt, ông Hưng cho rằng bà Hằng đã bịa đặt, loan truyền thông tin sai sự thật.
Khi cáo buộc ông ăn chặn tiền từ thiện, bỏ túi hơn một nửa số tiền 96,8 tỷ đồng.
Lừa đảo, ăn cướp tiền của công chúng, ăn hối lộ, câu kết mua giải trong cuộc thi The Voice và phản động.
Bên cạnh đó, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng còn tố bà Hằng ngang nhiên công khai hóa thông tin cá nhân của ông.
Về giới tính, tình cảm với những lời lẽ miệt thị, trà đạp và xúc phạm.
Ca sĩ này cho biết, sau mỗi lần bà Hằng phát sóng trực tiếp, nhiều người đã lập hội nhóm trên các nền tảng mạng.
Xã hội như là Facebook, YouTube, Blogger để đăng tải lại các nội dung bà Hằng phát ngôn.
Thậm chí cắt ghép các hình ảnh của ông và đặt tiêu đề phản cảm để bôi nhọ, nói xấu, lăng mạ nhân phẩm của ông.
Ngoài ra ông còn bị nhiều tài khoản ảo đăng nhập vào trang cá nhân, gọi điện, nhắn tin, quấy rối ngày đêm.
Chửi bới làm cho cuộc sống của ông bị xáo trộn và tinh thần bị suy sụp.
Tôi đang sống trong sự hoang mang, lo lắng, bất an trước sự ngông cuồng, coi thường pháp luật của bà Hằng.
Và một số thành phần trên cộng đồng quá khích đã tin tưởng vào những điều mà bà Hằng phát ngôn.
Mặc dù tôi đã cố gắng trấn an dư luận nhằm bảo vệ hình ảnh của một người nghệ sĩ chân chính.
Mà tôi đã xây dựng suốt hơn 20 năm qua.
Nhưng cũng không thể ngăn được làn sóng tẩy chay của những người mến mộ và cả những người quen biết của tôi.
Ông Hưng nêu trong đơn.
Hành vi của bà Hằng không chỉ vi phạm thuần phong mỹ tục, văn hóa đạo đức của dân tộc Việt Nam.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, tiềm ẩn sự kích động gây bạo loạn ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Mà còn trái với quy định của pháp luật và có dấu hiệu cấu thành tội làm nhục người khác, tội vu khống.
Tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông của Bộ luật Hình sự.
Hành vi công khai chửi bới người khác của bà Hằng vô cùng nguy hiểm đối với cá nhân tôi nói riêng.
Đối với toàn thể các anh em nghệ sĩ nói chung và nguy hại đến nhận thức văn hóa của người tham gia mạng xã hội.
Đặc biệt là thế hệ trẻ đang có cái nhìn lệch lạc về các chuẩn mực đạo đức xã hội.
Ông Hưng nêu trong đơn.
Đàm Vĩnh Hưng khẳng định không ăn chặn tiền từ thiện.
Về cáo buộc ăn chặn tiền từ thiện, ông Hưng khẳng định những phát ngôn trên đây của bà Hằng là hoàn toàn bịa đặt.
Ông không ăn chặn tiền từ thiện, không bỏ túi hơn một nửa số tiền 96,8 tỷ đồng.
Không lừa đảo ăn cướp tiền của công chúng, không cấu kết để mua giải cuộc thi The Voice và không phản động như bà Hằng vu khống.
Ông Hưng cho biết, hậu quả từ việc bà Hằng nói về ông lan truyền mạnh trên mạng xã hội.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến các đối tác, các nhãn hàng đã và đang chuẩn bị ký hợp đồng với ông.
Ngoài ra, các sản phẩm âm nhạc của ca sĩ này trên kênh YouTube cũng nhận được rất nhiều bình luận khiếm nhã, dung tục với ngôn từ bạo lực.
Bà Hằng có địa chỉ thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh có thẩm quyền điều tra giải quyết tin tố giác tội phạm.
Bên cạnh việc tố cáo, ông Hưng còn yêu cầu bà Hằng phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại do danh dự, nhân phẩm, uy tín bị xâm phạm.
Trước đó, bà Lê Thị Dầu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Thực phẩm Bình Tây cũng nộp đơn kiện bà Nguyễn Phương Hằng tại Tòa án Nhân dân quận 1.
Bà Dầu yêu cầu tòa án buộc bà Hằng chấm dứt hành vi xúc phạm danh dự, uy tín của bà, xin lỗi và bồi thường 1.000 tỷ đồng tổn thất vật chất và tinh thần.
Mới đây, nhà báo Đặng Thị Hàn Ni cũng đã có đơn tố cáo bà Hằng về hành vi vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Quý vị thân mến, những lùm xùm xoay quanh vụ việc tố ăn chặn từ thiện sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Quý vị tin tưởng ai, bảo vệ ai, đứng lên bảo vệ nhân vật nào trong đây? Xin hãy để lại bình luận bên dưới.
Rất mong nhận được phản hồi của quý khán giả. Kính chào và hẹn gặp lại.